Nhưng tín dụng đen vẫn len lỏi từ thành thị đến vùng nông thôn.
Những tờ giấy quảng cáo với nội dung mời gọi cho vay tiền nhanh, thủ tục đơn giản, không cần thế chấp và chia nhỏ lãi suất theo ngày.
Giờ đây không khó để tìm thấy ở các vùng nông thôn.
Và cũng chính những tờ giấy nho nhỏ này đã để lại những hậu quả không hề nhỏ chút nào.
Vậy đâu là những giải pháp để đấu tranh với tội phạm cho vay nặng lãi ở vùng nông thôn?
Chúng ta sẽ cùng đến với câu chuyện ở tỉnh Bình Định.
Huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Những tờ giấy quảng cáo với nội dung mời gọi cho vay tiền nhanh, thủ tục đơn giản, không cần thế chấp và chia nhỏ lãi suất theo ngày như thế này xuất hiện ngày càng phổ biến.
Thực chất chỉ là chiêu trò của các đối tượng tín dụng đen.
Tuy nhiên, nhiều người do thiếu hiểu biết nên đã rơi vào vòng vây lãi suất cắt cổ của bọn chúng.
Khi người vay không trả được nợ, các đối tượng uy hiếp, đe dọa thân nhân gia đình con nợ, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Trước tình hình đó, công an huyện Phù Mỹ.
Đã nhanh chóng tiến hành xác minh, điều tra, đồng thời phân công lực lượng trinh sát thường xuyên bám sát địa bàn để thu thập thông tin, nắm quy luật hoạt động của các đối tượng, kiên quyết không để bọn chúng tiếp tục gây hại cho người dân.
Các đối tượng là hoạt động cho vay nặng lãi, tín dụng đen thì đa số là lựa chọn những địa bàn nông thôn, những địa bàn mà cách xa với cái trung tâm thị trấn.
Với cái phương thức là người ta các đối tượng cho vay là chỉ cần giấy chứng minh hoặc là cái giấy đăng ký giấy phép lái xe.
Thủ tục nhanh gọn.
Đến một thời gian thì cái khả năng chi trả của người dân thì không có trả được, trả nổi nữa.
Đến lúc đó thì các đối tượng đã sử dụng điện thoại là điện thoại đe dọa hoặc là khống chế những người liên quan trong cái hợp đồng cho vay.
Đến mức thì bị hại và nhân dân thì bỏ khỏi địa phương.
Sau khi thu thập đủ chứng cứ, đến ngày 16 tháng 7, công an huyện Phù Mỹ đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với hai đối tượng là.

Nghìn chín trăm chín mươi năm, trú tại tỉnh Thái Bình và Bùi Tuấn Anh sinh năm 1992, trú tại thành phố Hải Phòng.
Khi hai đối tượng đang thực hiện hành vi uy hiếp người dân để đòi nợ. Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều loại sổ sách và giấy tờ vay tiền của gần 100 người với lãi suất cao.
Khi khách hàng có nhu cầu vay tiền thì sẽ gọi điện vào số điện thoại.
Thì mình sẽ hẹn gặp theo nhu cầu của khách, có thể gặp tại nhà, có thể tại quán cà phê, quán nước.
Sau đó mình sẽ phổ biến cái hình thức vay.
Và có lãi suất cho khách thì khách hàng đồng ý thì mình sẽ đến tìm hiểu công việc của khách.
Nếu khách có đủ như khả năng vay tiền thì mình sẽ cho khách vay.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận đã chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng với thủ đoạn cho vay nặng lãi.
Ngoài hai đối tượng Đỗ Văn Hoàng và Bùi Tuấn Anh, còn có nhiều đối tượng khác tham gia với vai trò giúp sức.
Nhất là uy hiếp người dân để đòi nợ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chỉ trong vòng 20 ngày, hai đối tượng đã liên tiếp thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản với tổng số tiền gần 80 triệu đồng.
Và vừa bị công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 2 tháng.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 21 tháng 5, Trần Văn Sang, 24 tuổi, chú phường Thành Phước.
Điều khiển xe máy biển kiểm soát 64 K1 19149 từ quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ đến phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh.
Để đón Lê Minh Nam, 31 tuổi, chú phường Cái Vồn đi trộm cắp tài sản.
Khi đến xã Tân Phú, huyện Tam Bình, phát hiện nhà một người dân không khóa cửa rào nên cả hai đã dừng xe.
Nam ở bên ngoài cảnh giới, Sang vào dùng một đoạn kim loại móc và mở chốt cài cửa nhà, lẻn vào phòng ngủ.
Lấy trộm bốn điện thoại di động, hơn 2 triệu đồng và gần 4 chỉ vàng 18 k.
Sau đó cả hai mang số tài sản vừa trộm được đi bán và chia nhau tiêu xài.
Công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước vừa tổ chức điều tra xử lý các đối tượng thực hiện hành vi trộm nhiều cây xanh.
Thuộc nhóm gỗ quý của đội công trình đô thị huyện Bù Đốp.
Trước đó nhận được tin báo của đội công trình đô thị huyện Bù Đốp về việc 52 cây xanh thuộc nhóm gỗ quý 1A.
Trong đó có 32 cây cẩm lai, 20 cây gỗ đỏ cao từ 0,3 đến 3,5 m, đường kính gốc từ 12 đến 17 cm.
Tại khu vực khu dân cư bến xe huyện, khu phố Thanh Bình, thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp bị mất trộm.
Qua điều tra, xác minh, lực lượng công an xác định số cây xanh này được anh Nguyễn Văn Vũ.
Chú ấp 4 xã Thiện Hưng mua lại của các đối tượng Huỳnh Thanh Phước, Ngô Tùng Lâm và Nguyễn Thanh Phước.
Cùng chú tại huyện Bù Đốp.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận để lấy được số cây nêu trên đã thực hiện hành vi lấy trộm nhiều lần.
từ tháng năm đến tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Hiện công an huyện Bù Đốp đã kiểm kê, đánh dấu toàn bộ số cây xanh tại nhà anh Nguyễn Văn Vũ.
Và bàn giao cho đội công trình đô thị huyện Bù Đốp, đồng thời xử lý các đối tượng theo quy định.
Mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép vũ khí, vật liệu nổ là hành vi vi phạm pháp luật đặc biệt nghiêm trọng.
Thời gian qua, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tiếp nhận điều tra xử lý nhiều vụ án.
Có liên quan đến hành vi phạm tội này.
Đây là hai đối tượng Trần Vũ Thái sinh năm 1984, trú tại tỉnh Hưng Yên.
Lái xe của công ty trách nhiệm hữu hạn Logitem Việt Nam tại Hà Nội.
Và Lê Văn Trung, sinh năm 1976, trú tại tỉnh.
Quảng Trị đang bị lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố điều tra.
Về tội vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Được biết qua giới thiệu, Thái quen và được Trung thuê chở thuốc nổ từ Quảng Trị vào Quảng Ngãi.
Với tổng khối lượng là 168 kg.
Để che mắt lực lượng chức năng, Thái sẽ thông báo lịch trình chở hàng của công ty cho Trung.
Sau đó Trung sẽ giao thuốc nổ cho Thái tại Quảng Trị để Thái tiếp tục chuyển vào Quảng Ngãi.
Việc liên lạc giữa hai đối tượng đều được thực hiện qua số điện thoại thuê bao.
Mang tên người khác.
Trong quá trình điều tra, các đối tượng luôn khai báo nhỏ giọt, quanh co chối tội.
Thời gian qua, tình hình mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép vũ khí vật liệu nổ.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đang có những diễn biến phức tạp.
Nhiều đối tượng mua bán vũ khí, vật liệu nổ chuyên nghiệp đã lôi kéo, câu kết với một số người.
Do thiếu hiểu biết pháp luật, ham tiền đã hình thành nên những đường dây tàng trữ vận chuyển.
Mua bán vũ khí vật liệu nổ với thủ đoạn hết sức tinh vi nhằm che giấu sự phát hiện của các lực lượng chức năng. Các đối tượng vận chuyển tàng trữ.
nhiều đối tượng mua bán vũ khí vật liệu nổ chuyên nghiệp đã lôi kéo câu kết với một số người
do thiếu hiểu biết pháp luật ham tiền đã hình thành nên những đường dây tàng trữ vận chuyển
mua bán vũ khí vật liệu nổ chuyên nghiệp đã lôi kéo câu kết với một số người
do thiếu hiểu biết pháp luật ham tiền đã hình thành nên những đường dây tàng trữ vận chuyển
Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang tiếp tục triển khai thực hiện đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Kiên quyết đấu tranh, xử lý nghiêm trước pháp luật, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Hưng Kính và nhóm đàn em.
Về tội cưỡng đoạt tài sản. Vụ án xảy ra tại chợ Long Biên, quận Ba Đình, Hà Nội.
Nguyễn Kim Hưng, tức Hưng Kính, là tổ trưởng tổ bốc dỡ hàng hóa số 2 chợ Long Biên.
Được xác định là người cầm đầu. Cùng hầu tòa với Hưng Kính còn có nhóm đàn em.
Gồm Nguyễn Hữu Tiến tức Tiến Hói, sinh năm 1970, Lê Thanh Hải tức Hải Gió, sinh năm một nghìn chín.
Nguyễn Mạnh Long tức Long Cao sinh năm 1962, Dương Quốc Vương tức Vương Lợn sinh năm 1968.
Trước đó vào ngày 11 tháng 7, Hưng Kính và nhóm đàn em phải ra hầu tòa.
Nhưng phiên xử bị tạm hoãn vì luật sư của bị cáo Hưng Kính và luật sư của bị cáo Nguyễn Hữu Tiến vắng mặt.
Theo cáo trạng, vào năm 2008, chị Nghiêm Thúy Nga sinh năm 1981 và chồng là anh Hoàng Anh Hà.
Sinh năm 1972, cùng chú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình, kinh doanh hoa quả tại chợ Long Biên.
Chị Nga và anh Hà thường xuyên bị các đối tượng Nguyễn Kim Hưng, Lê Thanh Hải, Nguyễn Mạnh Long.
Dương Quốc Vương là tổ trưởng và nhân viên tổ bốc dỡ hàng hóa số 2 chợ Long Biên.
Có hành vi đe dọa chèn ép trong công việc kinh doanh để bắt phải nộp nhiều loại tiền khác nhau.
Dưới danh nghĩa là những nhân viên của tổ bốc dỡ số 2 thuộc chợ Long Biên.
Nguyễn Kim Hưng đã chỉ đạo Vương, Hải và Long sử dụng các thủ đoạn chèn ép gây khó khăn.
Đe dọa hộ kinh doanh của gia đình anh Hà chị Nga.
Hưng chỉ đạo đồng bọn không tu thiền theo các bảng kê do ban quản lý chợ Long Biên phát hành.
Mà thu theo bảng kê do Hưng tự đặt ra.
Sau đó bọn chúng chèn ép và chép lại nộp lại một phần số tiền này theo bảng kê của Ban Quản lý chợ Long Biên phát hành.
Phần lớn còn lại thì đem chia nhau và dùng vào các mục đích khác.
Diễn biến của phiên xử chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Tạm giữ hình sự lái xe Hoàng Xuân Hòa, 26 tuổi, ở xóm 9 xã Xuân Thắng, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Để điều tra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào sáng ngày 23 tháng 7 vừa qua trên tuyến quốc lộ 5.
Theo cơ quan điều tra, kết quả kiểm tra, lái xe Hoàng Xuân Hòa không có nồng độ cồn và âm tính với các chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 6 giờ ngày 23 tháng 7, trên quốc lộ 5 đoạn qua xã Cộng Hòa, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Ô tô tải 29H 15097 chở nước đóng chai do Hòa điều khiển mất lái, lao vào giải phân cách giữa, trượt dài khoảng 20 mét.
Rồi lật nghiêng vào nhóm người đang chờ sang đường. Vụ tai nạn làm 5 người chết tại chỗ, hai người bị thương.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra xử lý.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Công an huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Minh Châu.
Sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Đắc Som, huyện Đắk Cờ Long, tỉnh Đắk Nông về tội hiếp dâm.
Còn về tội cố ý gây thương tích, Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, hộ khẩu thường trú tại thôn 2E29, xã Đắc Mon, huyện Đắc Song, tỉnh Đắk Nông.
Có sẹo thẳng dài 1,5 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Trần Văn Thành, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi.
Cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.